Sau một thời gian chuẩn bị, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản đã chính thức có công thư.
Đề nghị cơ quan thanh tra và an toàn thực phẩm của Mỹ công nhận tương đương cho sản phẩm cá da trơn của Việt Nam.
Trong đó chủ yếu là cá cha và cá ba sa.
Theo Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản, vừa qua đơn vị này đã chính thức gửi công thư yêu cầu phía Mỹ.
Khởi động quá trình đánh giá tương đương đối với hệ thống kiểm soát sản phẩm cá da trơn của Việt Nam.
Trước khi gửi công thư yêu cầu cơ quan thanh tra và an toàn thực phẩm của Mỹ công nhận tương đương.
Phía Mỹ đã cho Việt Nam thời gian chuyển tiếp 18 tháng, tức là đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Để thực hiện các công việc có liên quan nhằm chứng minh sản phẩm cá da trơn Việt Nam được sản xuất.
Chế biến tương đương với hệ thống của phía Mỹ.
Cũng theo Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản, trong thời gian chuyển tiếp từ ngày 1 tháng 3 năm ngoái đến nay.
Việt Nam đã có 62 nhà máy của các doanh nghiệp được cơ quan thanh tra và an toàn thực phẩm của Mỹ.
Đưa vào danh sách được phép xuất khẩu sản phẩm cá da trơn vào quốc gia này.
Các chuyên gia cho rằng nếu đề nghị công nhận tương đương cho cá da trần Việt Nam của Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản.
Được cơ quan thanh tra và an toàn thực phẩm của Mỹ thông qua.
Thì sẽ khẳng định được hình ảnh và chất lượng sản phẩm cá tra Việt Nam ở thị trường Mỹ nói riêng và trên thị trường thế giới nói chung.